Quý vị thân mến, vào ngày hôm qua thì người dân cả nước đã đón một đêm Giáng sinh trong thời tiết khá là lạnh.
Và đặc biệt của năm nay đó là không chỉ người dân ở miền Bắc được đón Giáng sinh trong tiết trời rét đặc trưng.
Mà ngay cả ở Nam Bộ cũng chuyển lạnh rõ rệt.
Và có lẽ đây là một dịp hiếm hoi mà người dân ở các tỉnh thành phía Nam đã đón Giáng sinh trong tiết trời lạnh như vậy.
Vâng, chắc hẳn là được đón một đêm Giáng sinh trong tiết trời lạnh như vậy thì người dân các tỉnh phía Nam cảm thấy khá là thú vị.
Tuy nhiên thì cùng với trạng thái miền Bắc thời tiết khô hanh.
Người dân cần thận trọng trước những nguy cơ có thể xảy ra cháy nổ.
Thêm vào đó thì triều cường ở Nam Bộ đang trong trạng thái đạt đỉnh.
Những vùng trũng thấp và ven sông khả năng vẫn ngập nhẹ.
Miền Bắc thì vẫn tiếp tục duy trì trạng thái là nhiệt độ giảm sâu về đêm và sáng sớm.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ tăng nhiều cho nên tiết trời sẽ ấm áp hơn.
Rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí cuối tuần.